Sáng ngày 22 tháng 1 tại quảng trường 24 tháng 3, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Quảng Nam tổ chức lễ phát động Năm Thanh niên tình nguyện 2019.
Và phát động đợt thi đua trong tuổi trẻ toàn tỉnh với chủ đề.
Tuổi trẻ Quảng Nam nhớ lời di chúc theo chân Bác.
Tham gia chương trình có hơn 1.000 đoàn viên, thanh thiếu niên là các gương thanh niên tiêu biểu trên toàn tỉnh Quảng Nam.
Nhiệm vụ trọng tâm đặt ra của năm thanh niên tình nguyện 2019 là phát huy vai trò xung kích.
Sáng tạo của thanh niên qua việc triển khai tổ chức các phong trào thanh niên tình nguyện.
Điểm nhấn được xác định phải tập trung thực hiện là các công trình.
Phần việc thanh niên tham gia vào hai chương trình mục tiêu quốc gia là xây dựng nông thôn mới và giảm nghèo bền vững.
Đây là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng, giúp đoàn viên thanh thiếu niên toàn tỉnh nhận thức sâu sắc hơn.
Những nội dung cơ bản và giá trị to lớn của di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng thời đẩy mạnh giáo dục lý tưởng cách mạng, đạo đức, lối sống văn hóa cho thanh thiếu nhi.
Xây dựng hình mẫu thanh niên thời kỳ mới.
Đợt sinh hoạt chính trị này sẽ diễn ra từ tháng 1 đến tháng 9 năm 2020.
Ngay sau lễ phát động, đoàn viên thanh thiếu niên toàn tỉnh sẽ triển khai đồng loạt nhiều hoạt động.
Trong đó xây dựng mới 5 công trình thanh niên và triển khai 76 phần việc thanh niên với tổng kinh phí gần 1,5 tỷ đồng.